Nhóm các nước công nghiệp hàng đầu thế giới G7 và Australia đã nhất trí thiết lập một mức giá cố định.
Sau khi đạt đồng thuận về việc áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga.
G7 cho rằng việc áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga sẽ thắt chặt nguồn thu của nước này.
Mà không làm giảm nguồn cung cho người tiêu dùng.
Trong những tuần gần đây, Mỹ và các nước khác trong nhóm G7 đã có cuộc thảo luận về kế hoạch chưa từng thấy.
Là đưa ra mức giá trần đối với dầu mỏ vận chuyển qua đường biển của Nga.
Vốn dự kiến có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 tới đây.
Đây được coi là một trong những biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga.
Liên quan đến việc nước này tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Trước đó, hồi đầu tháng 9, G7 đã nhất trí áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga.
Theo đó, dầu thô bị áp giá trần từ ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Còn các sản phẩm dầu mỏ bị áp giá trần từ ngày 5 tháng 2 năm 2022.
Việc áp giá trần sẽ được triển khai cùng với các biện pháp liên quan.
Trong gói trừng phạt thứ sáu của Liên minh châu Âu EU.
Đối với Nga nhằm hạn chế nguồn tài chính của Moscow.